Ubnd tp Hcm vừa có công văn kiến nghị Bộ Kế hoạch và Đầu tư xem xét.
Đề xuất dự án đầu tư xây dựng tuyến metro số 3A Bến Thành Tân Kiên.
Trình Thủ tướng Chính phủ xem xét phê duyệt.
Tuyến đường sắt đô thị số 3A là một trong những tuyến đường sắt huyết mạch.
Kết nối trực tiếp với tuyến metro số 1, tạo thành hành lang vận chuyển hành khách công cộng.
Hiện đại, xuyên tâm, kết nối khu vực Đông Bắc và Tây Nam tp hcm.
Dự án có chiều dài gần 20 km, đi qua 8 quận huyện, có 18 nhà ga.
Với tổng mức đầu tư dự kiến gần 68 tỷ đồng.
Dự án phân kỳ thành hai giai đoạn, giai đoạn 1 từ Bến Thành đến bến xe miền Tây.
Dài 9,9 km đi ngầm, dự kiến xây dựng từ năm 2025 đến năm 2030.
Và giai đoạn 2 từ bến xe miền Tây đến Đề Bốt Tân Kiên dài 9,7 km đi trên cao.
Được đầu tư trong giai đoạn 2028 đến năm 2034.